Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp và nói chuyện thân mật.
Với Chủ tịch Đảng Đoàn kết và Phát triển Liên bang Myanmar cùng đoàn đại biểu cấp cao đang thăm Việt Nam.
Theo lời mời của Trung ương Đảng ta.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển tốt đẹp trong quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp.
Giữa Việt Nam và Myanmar, đặc biệt là việc hai nước nâng cấp quan hệ lên đối tác hợp tác toàn diện.
Nhân chuyến thăm cấp nhà nước tới Myanmar của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tháng 8 năm 2017.
Đánh giá cao vai trò và vị thế của đảng USDP tại Quốc hội Myanmar hiện nay.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Chủ tịch và Đảng USDP phát huy vai trò nhằm tiếp tục đóng góp.
Vào việc tăng cường hợp tác giữa các cơ quan lập pháp hai nước, nhất là trong việc giám sát.
Kiểm tra việc thực hiện các thỏa thuận hợp tác đã ký kết giữa hai chính phủ nhằm đưa hợp tác Việt Nam Myanmar.
Trên tất cả các lĩnh vực phát triển ngày càng hiệu quả.
Và thực chất. Chủ tịch Đảng Đoàn kết và Phát triển Liên bang Myanmar bày tỏ vui mừng lần đầu tiên sang Việt Nam.
Được chứng kiến những thành tiệu trong phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đã đạt được trong thời gian qua.
Nhấn mạnh là láng giềng cùng trong khu vực, hai nước chia sẻ nhiều điểm tương đồng.
Khẳng định Đảng Đoàn kết và Phát triển Liên bang Myanmar sẽ tích cực đóng góp vào việc tăng cường quan hệ.
Giữa các nghị sĩ Myanmar và Việt Nam cũng như trong hoạt động hợp tác giữa các cơ quan lập pháp hai nước.